Theo lời kêu gọi của các cấp ủy Đảng, chính quyền nhân dân, nhiều cơ quan đơn vị trong tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt đầu tổ chức quyên góp, giúp đỡ những hộ nghèo, hộ chính sách sắp phải di rời ra khỏi di tích Kinh Thành Huế.
Nỗ lực này nhằm giúp những hộ nghèo, neo đơn, hộ chính sách có ngôi nhà khang trang, ấm áp hơn khi đến nơi ở mới.
Cách đây một tháng, nói chuyện với những hộ dân này, bà con vẫn còn lo lắng khi nhắc đến chuyện di rời trả lại đất cho di tích, bởi họ là những hộ nghèo đang phải lo lắng từng bữa ăn.
Đặc biệt, nếu có nguyện vọng, tỉnh sẽ đảm nhận phần xây nhà theo mẫu có sẵn gồm một trệt, một gác lửng với chi phí khoảng 230 triệu đồng, bảo đảm các hộ dân không phải ở trong những ngôi nhà tạm nhếch nhác khi đến nơi ở mới.
Khoản còn thiếu các hộ di rời và cộng đồng sẽ chung tay chia sẻ.
Dự kiến đến đầu tháng 12 năm 2019, tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ di rời đợt đầu tiên với khoảng gần 500 hộ, trong đó có gần 40 hộ nghèo.